Bản tin dịch COVID-19 tối ngày 18 tháng 6 của Bộ Y tế cho biết có thêm 62 ca mắc COVID-19.
Nâng tổng số ca mắc trong ngày tại Việt Nam lên 264 trường hợp.
Ba ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Tây Ninh 2 ca và Quảng Nam 1 ca.
9 ca ghi nhận trong nước tại thành phố Hồ Chí Minh là 30 ca, Bắc Giang 19 ca, Bắc Ninh 6 ca, Hà Tĩnh 3 ca, Hòa Bình 1 ca. Trong.
Đó, 46 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Và trong chiều ngày hôm nay, Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 thông báo về ca tử vong số 62, 71 tuổi.
Có địa chỉ tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang. Bệnh nhân tử vong trên nền bệnh lý nặng.